Băng nhóm tội phạm. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an thành phố cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thời gian từ nay đến Tết Nguyên đán Canh Tý không còn nhiều.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an thành phố Hà Nội chủ động nắm chắc tình hình.
Thực hiện tốt kế hoạch của Bộ về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán, lễ hội đầu năm.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tặng 3 đồng chí trong Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, trao cờ thi đua của Bộ Công an cho 8 đơn vị có thành tích xuất sắc.
Cần đổi mới công tác nắm tình hình, xây dựng lực lượng thanh tra Bộ Công an ngang tầm nhiệm vụ và đề cao trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu.
Đây là chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác năm 2020 của Thanh tra Bộ Công an diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2019, Thanh tra Bộ Công an đã chủ động tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ.
Ban hành nhiều văn bản chỉ đạo nâng cao chất lượng các mặt công tác thanh tra của lực lượng công an nhân dân.
Đã tiến hành các cuộc thanh tra, kiểm tra, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng trong công an nhân dân có hiệu quả và chất lượng.
Kết luận thanh tra kiểm tra các vụ việc đảm bảo chính xác, khách quan, toàn diện.
Công tác giám sát, thẩm định và xử lý sau thanh tra được tăng cường, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, trong tổ chức hoạt động thanh tra phải quán triệt quan điểm chỉ đạo.
Lấy phòng ngừa là cơ bản, xây dựng là chính, chủ động phát hiện, ngăn chặn những tiêu cực, sai phạm, hạn chế thấp nhất hậu quả có thể xảy ra.
Chỉ đạo công tác trọng tâm trong năm 2020, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Thanh tra Bộ Công an tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ thanh tra vững mạnh, dũng cảm và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Xác định trách nhiệm trong công tác, chủ động đổi mới công tác nắm tình hình, xây dựng lực lượng thanh tra bộ ngang tầm nhiệm vụ và đề cao trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu.
Thanh tra Bộ Công an cần tiếp tục tập trung vào những lĩnh vực địa bàn dễ phát sinh tiêu cực để thanh tra chấn chỉnh sai phạm.
Chủ động làm tốt công tác giải quyết khiếu nại tố cáo, phối hợp hiệu quả giữa các ngành chức năng có liên quan trong thực hiện nhiệm vụ.
Chủ động thực hiện nghiêm túc các quy định của Trung ương về công tác Đảng, công tác chính trị trong lực lượng công an nhân dân.
Đó là một trong những yêu cầu được đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai công tác năm 2020 của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Vừa được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2019, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an nhân dân, kịp thời tham mưu kiện toàn các tổ chức Đảng và đội ngũ cấp ủy.
Nắm, đánh giá về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những vấn đề nảy sinh trong quá trình sắp xếp đổi mới tổ chức bộ máy.
Công tác thi đua khen thưởng đã bám sát nhiệm vụ chính trị, việc tổ chức học tập quán triệt thực hiện các nghị quyết Trung ương khóa 12.
Và các phong trào thi đua, các hoạt động kỷ niệm, giáo dục truyền thống được triển khai với nhiều nội dung, cách làm hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Năm 2020 là năm có ý nghĩa quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi toàn bộ nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Là năm tổ chức Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Cũng như có nhiều ngày lễ lớn, nhiều sự kiện trọng đại của đất nước.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Chủ động thực hiện nghiêm túc các quy định của Trung ương về công tác Đảng, công tác chính trị trong lực lượng công an nhân dân.
Nhận diện, đấu tranh phản bác lại các quan điểm sai trái thù địch.
Ngăn chặn đẩy lùi suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa cho công an nhân dân.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống cho cán bộ chiến sĩ.
Trong đó chú trọng nắm và giải quyết tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Thực hiện hiệu quả cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Xây dựng hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao danh hiệu Chiến sĩ thi đua toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Và bằng khen của Bộ Công an cho các cá nhân và tập thể đã có nhiều thành tích trong phong trào thi đua.
Tại tỉnh Quảng Bình, ngày hôm nay Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác năm 2000.
Đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Dù hội nghị còn có đại diện lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo quyết liệt công an các đơn vị địa phương tập trung công tác nắm tình hình.
Triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp công tác, phối hợp giải quyết có hiệu quả các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả, toàn lực lượng tổ chức điều tra khám phá 567 vụ phạm pháp hình sự.
Lập hồ sơ xử lý hơn 1.100 đối tượng, đạt tỷ lệ chung 92,4%.
Tai nạn giao thông giảm ở cả ba tiêu chí, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đi vào chiều sâu.
Năm 2020, Công an Quảng Bình phấn đấu làm giảm ít nhất 5% số vụ phạm pháp hình sự so với năm 2019. 100%
Tin báo tố giác về tội phạm, kiến nghị khởi tố được tiếp nhận, thụ lý với tỷ lệ giải quyết đạt trên 90%.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt trên 85%, kéo giảm ít nhất 10% số người chết do tai nạn giao thông.
Hoàn thành chủ trương bố trí 100% công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chỉ ra một số nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Mà Công an Quảng Bình cần triển khai thực hiện trong thời gian tới như tập trung lực lượng.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối các sự kiện quan trọng của địa phương trong năm 2020.
Kịp thời giải quyết các vấn đề nổi lên ở cơ sở, không để bị động bất ngờ, tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đảm bảo an toàn giao thông, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dịp này, ba tập thể Công an tỉnh Quảng Bình được nhận cờ thi đua Bộ Công an vì có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc cấp cơ sở năm 2019.
hai cá nhân được tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cũng tại hội nghị, các tập thể và cá nhân Công an tỉnh Quảng Bình đã được nhận cờ thi đua và bằng khen của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngay sau buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình, Thứ trưởng Lương Tam Quang cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã dâng hương, viếng và trồng cây lưu niệm tại khu mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an thành phố Cần Thơ đã tiến hành tổng kết công tác công an năm 2019, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Đến dự có Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, trong năm 2019, công tác phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội trên địa bàn thành phố Cần Thơ đạt kết quả tích cực, phạm pháp hình sự giảm 14,8% so với năm 2018.
Điều tra khám phá án đạt tỷ lệ 87,6%, khám phá 50 trên 52 vụ phạm tội rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, đạt tỷ lệ 96.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng đi vào chiều sâu, góp phần quan trọng trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được chỉ đạo sâu sát, chuyển biến rõ nét, đoàn kết, dân chủ được mở rộng, kỷ cương, kỷ luật được tăng cường.
Công an thành phố Cần Thơ đã được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng nhất, Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc cho Công an thành phố và ba đơn vị cơ sở.
Riêng cá nhân đồng chí Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích mà Công an thành phố Cần Thơ đã đạt được trong năm 2000.
Đồng thời đề nghị Công an thành phố Cần Thơ tiếp tục quán triệt, thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, chủ trương của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trước mắt, Công an thành phố Cần Thơ cần tập trung triển khai thực hiện quyết liệt, có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Không để tình trạng sử dụng pháo trái phép diễn biến phức tạp, tập trung thực hiện tốt các mặt công tác công an để tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Làm tốt công tác tổ chức đại hội Đảng các cấp trong Công an thành phố Cần Thơ. Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy.

Trong Công an Nhân dân đã được Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng, chuyên gia cấp cao Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh giới thiệu chuyên đề 90 năm truyền thống vẻ vang Đảng Cộng sản Việt Nam và sự lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Qua đó giúp cán bộ, đảng viên, chiến sĩ Công an Nhân dân nhận thức sâu sắc hơn về 90 năm truyền thống vẻ vang Đảng Cộng sản Việt Nam, khẳng định vai trò, uy tín, năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, sự trung thành vô hạn với lợi ích nhân dân và đất nước của Đảng ta, cũng như sự lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân.
Vào ngày 7 tháng 1, tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an Việt Nam đã tổ chức hội nghị song phương giữa Việt Nam Thái Lan về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 13.
Tham dự hội nghị về phía Thái Lan có lãnh đạo Tổng thư ký Ủy ban Kiểm soát Ma túy, một số đơn vị chức năng của Văn phòng Ủy ban Kiểm soát Ma túy Thái Lan và đại diện Đại sứ quán Thái Lan tại Hà Nội.
Tại hội nghị, hai bên đã đánh giá cao về.
Kết quả đạt được trong thực hiện biên bản song phương giữa Việt Nam Thái Lan về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 12 tại Phuket, Thái Lan năm 2000.
Qua đó hai nước đã phối hợp triển khai nhiều hoạt động phòng chống ma túy và gặt hái nhiều kết quả quan trọng.
Từ những thông tin do phía Thái Lan cung cấp, Việt Nam đã xác lập chuyên án đấu tranh, bắt giữ nhiều đối tượng liên quan.
Điển hình ngày 11 tháng 5 năm 2019, bắt giữ 4 đối tượng người Đài Loan, Trung Quốc, thu giữ 507,5 kg ma túy loại ketamin tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với hợp tác song phương, Việt Nam và Thái Lan luôn hỗ trợ lẫn nhau, phát huy vai trò tích cực trên các diễn đàn hợp tác đa phương.
Ngoài ra, Thái Lan cũng đã hỗ trợ Việt Nam nhiều trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống ma túy và tổ chức nhiều khóa đào tạo về chuyên môn nghiệp vụ.
Các chuyến thăm, khảo sát, nghiên cứu, trao đổi kinh nghiệm cho lực lượng chức năng về phòng chống ma túy của Việt Nam.
Để nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác phòng chống ma túy trong thời gian tới.
Hai bên đã cam kết tăng cường hơn nữa hoạt động thu thập, trao đổi thông tin và hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy từ xa.
Đặc biệt trong lĩnh vực kiểm soát tiền chất. Tiếp tục ủng hộ nhau trên các diễn đàn hợp tác đa phương của khu vực và quốc tế.
Dịp này, phía Thái Lan đã trao kinh phí viện trợ gần 4,4 triệu bạt Thái Lan, tương đương gần 3,4 tỷ đồng cho Việt Nam.
Trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác thực thi pháp luật và kiểm soát ma túy năm hai nghìn hai mươi.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2019 và triển khai công tác năm 2020. Năm 2019.
Cục Viễn thông và Cơ yếu đã bám sát nhiệm vụ chính trị, chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tăng cường công tác quản lý nhà nước về thông tin liên lạc và cơ yếu.
Đảm bảo tốt yêu cầu thông tin liên lạc, bảo mật an toàn thông tin lãnh đạo chỉ huy của công an các cấp.
Được bí mật, an toàn, chính xác, kịp thời trong mọi tình huống. Triển khai đồng bộ các giải pháp bảo mật mạng viễn thông.
Tin học, truyền hình, vệ tinh trong công an nhân dân, cũng như các phương án bảo đảm thông tin, liên lạc cơ yếu thông suốt.
Phục vụ công tác chỉ đạo chỉ huy của công an các cấp nhằm đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện quan trọng của đất nước.
Về phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2020, Cục Viễn thông và Cơ yếu tiếp tục tăng cường tập trung vào công tác tham mưu đề xuất.
Thực hiện tốt chương trình kế hoạch công tác thông tin cơ yếu công an nhân dân, đảm bảo thông tin liên lạc cơ yếu thông suốt.
Đáp ứng yêu cầu bảo mật thông tin chỉ huy của lãnh đạo công an các cấp.
Từ ngày 3 đến ngày 8 tháng 1 năm 2020 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 42.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Kết quả giám sát một số tập thể và cá nhân gồm Ban cán sự Đảng và đồng chí Bí thư Ban cán sự Đảng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ban Cán sự Đảng và đồng chí Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh Đồng Tháp và Bình Phước.
Ban Thường vụ Đảng ủy và đồng chí Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Đồng chí Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ, thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Và thực hiện chỉ thị số 35 CTTVK của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy và Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Trị.
Ban Thường vụ Thành ủy và Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng.
Qua kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục các hạn chế khuyết điểm đã chỉ ra qua kiểm tra giám sát.
Kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban Thường vụ Thành ủy và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong quá trình thực hiện dự án đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước, ảnh hưởng xấu đến phát triển kinh tế xã hội và đời sống của một bộ phận nhân dân thành phố, gây bức xúc trong xã hội.
Đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy, chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Đồng chí Lê Hoàng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng chí Nguyễn Văn Đua, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Và các đồng chí Nguyễn Thị Hồng, Lê Văn Khoa, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố. Đồng chí Vũ Hùng Việt, nguyên Thành ủy viên, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND thành phố cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm của Ban Thường vụ Thành ủy nhiệm kỳ 2010-2015, của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2001.
Và các đồng chí nêu trên đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền thành phố, gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng Công ty Thép Việt Nam và một số cá nhân liên quan đến các vi phạm.
Đã được kết luận tại kỳ họp 41 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí.
Mai Văn Tinh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đậu Văn Hùng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Trần Văn Khâm, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Trần Trọng Mừng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc.
Ngô Sĩ Hán, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Gang thép Thái Nguyên.
Cảnh cáo đối với các đồng chí Văn Trọng Lý, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Nguyễn Văn Tài, nguyên hàm vụ trưởng Văn phòng Chính phủ.
Đỗ Cảnh Dương, Tổng cục trưởng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nguyên cán bộ Văn phòng Chính phủ.
Khiển trách đối với các đồng chí Nguyễn Hữu Vũ, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đặng Thúc Kháng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Lê Phú Hưng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đề nghị Ban Thường vụ Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng Công ty Thép Việt Nam.
các nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười năm
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Thái Hưng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La bằng hình thức khiển trách.
Do có người thân vi phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám.
Vi phạm các quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay, tại phần tranh luận trong.
bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác
Và đồng phạm về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Luật sư bào chữa cho các bị cáo đã phân tích nhiều luận điểm.
Tập trung cho rằng các bị cáo không thực hiện hành vi vi phạm trong quá trình thực hiện chuyển nhượng các dự án bất động sản, nhà đất công sản.
Nói về dự án 29 hectare.
Luật sư Hồ Quốc Tuấn.
Bảo chữa cho bị cáo Nguyễn Điểu, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Đà Nẵng cho rằng.
Báo cáo số 33 do bị cáo Nguyễn Điểu Ký có nội dung giao 29 hecta đất cho một công ty Việt Nam theo quy định và công ty Daewon Hàn Quốc đã có văn bản xin liên doanh với công ty cổ phần xây dựng 79.
Chứ bị cáo Nguyễn Điểu không có báo cáo chỉ định công ty 79 liên doanh với công ty Day One.
Cùng bào chữa cho bị cáo Nguyễn Điểu, luật sư Nguyễn Thị Gấm cho rằng.
Việc thành phố Đà Nẵng không tổ chức đấu giá vì căn cứ vào thỏa thuận nguyên tắc đã ký với công ty Daewon.
Vì vậy, khi ban hành quyết định số 5870, thành phố Đà Nẵng đã thu hồi và giao toàn bộ diện tích đất cho công ty cổ phần xây dựng 79 quản lý sử dụng.
Về nội dung này, cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nêu rõ.
Từ năm 2006, trước khi Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và công ty Daewon ký thỏa thuận nguyên tắc.
Phan Văn Anh Vũ đã được lãnh đạo thành phố Đà Nẵng giao hợp tác với công ty Day One.
Triển khai thực hiện dự án 29 hectare.
Như vậy là không có việc Daewon đề xuất liên doanh với công ty 79.
Ngay từ đầu, khi ký kết thỏa thuận nguyên tắc năm 2006 với công ty Daewon.
Trần Văn Minh, Lê Cảnh Dương và Nguyễn Điểu đã tạo điều kiện để cho công ty cổ phần xây dựng 79 của bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Được tham gia dự án và nhận quyền sử dụng phần diện tích 29 hectare đất.
Tại khu đô thị mới quốc tế Đa Phước không qua đấu giá quyền sử dụng đất với giá là.
Đồng một mét vuông.
Vào sáng ngày mai, phiên tòa tiếp tục với phần tranh luận.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, luật phòng chống tác hại của rượu bia có hiệu lực.
Và Nghị định 100 2019 NDCP quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt được thực thi.
Ghi nhận tại một số bệnh viện, số ca bệnh nhập viện do tai nạn giao thông đã giảm đáng kể.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Theo thống kê của Bệnh viện Việt Đức, sau một tuần, luật phòng chống tác hại của rượu bia có hiệu lực.
Và Nghị định 100/2019 NDCP được thực thi, tình hình tai nạn giao thông do rượu bia đã giảm đáng kể.
Các bác sĩ cho rằng Nghị định 100 đã có tác động tích cực trong việc giảm tai nạn giao thông do rượu bia. Theo chúng tôi, cái việc hạn chế thì và kiểm soát là cần phải có cái sự chung tay vào cuộc của các tầng lớp trong xã hội và đặc biệt là những cơ quan luật pháp.
Để làm thế nào mà ví dụ là cái lứa tuổi người được uống rượu bia, lứa tuổi người được bán rượu bia.
Là phải rất có cái chế tài đối với những cái cơ sở kinh doanh để làm thế nào hạn chế tối đa cái việc sử dụng rượu bia của những lứa trẻ và cũng như là không phù hợp.
Tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Thanh Nhàn, mấy ngày qua, số lượng bệnh nhân nhập viện do sử dụng rượu bia cũng giảm hẳn.
Đây là tín hiệu vui, góp phần giảm áp lực cho các bác sĩ.
Là những bác sĩ khoa hồi sức cấp cứu và chống độc trong các ca trực.
2 tuần lễ nữa thì mới chính thức là mới vào cái đợt Tết Nguyên đán.
Thế thì chúng tôi cũng mong rằng là qua cái nghị định 100 thì người dân cũng như cộng đồng của chúng ta thì cũng cố gắng là hạn chế rượu bia.
Để làm sao là hạn chế nhất những cái rủi ro mà không đáng có trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Đưa ra điều luật.
Cấm nhằm điều chỉnh một thói quen đã ăn sâu vào tiềm thức của nhiều người, cần có thời gian để nhìn thấy tác dụng.
Tuy nhiên, việc người dân tự điều chỉnh, hạn chế bia rượu khi tham gia giao thông chắc chắn sẽ góp phần làm giảm tai nạn giao thông.
Để mỗi gia đình được hưởng cuộc sống bình yên, tốt đẹp hơn.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.